Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh vừa tổ chức hội nghị quán triệt triển khai thực hiện đề án xây dựng chi bộ quân sự xã phường, thị trấn trong sạch vững mạnh gắn với quy hoạch cán bộ ở cơ sở giai đoạn 2016-2025.
Đồng chí Tất Thành Cang, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh chủ trì hội nghị. Đến dự có Thiếu tướng Nguyễn Minh Hoàng, Phó Chính ủy Quân khu 7.
Đề án xác định mục tiêu xây dựng chi bộ quân sự xã, phường, thị trấn trong sạch vững mạnh, phát huy hiệu quả vai trò, chức năng lãnh đạo, tham mưu cho cấp ủy chính quyền cơ sở về nhiệm vụ quốc phòng, quân sự địa phương, xây dựng lực lượng dân quân tự vệ vững mạnh toàn diện, thật sự là lực lượng nòng cốt ở địa phương, cùng với các lực lượng khác tham gia giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, xây dựng đội ngũ cán bộ quân sự ở các cơ sở có đủ phẩm chất, năng lực hoạt động thực tiễn, hoàn thành chức.
Nhiệm vụ được giao. Tại hội nghị, các đại biểu đã đóng góp nhiều ý kiến để thực hiện tốt đề án nhằm nâng cao năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của chi bộ quân sự xã, phường, thị trấn, lãnh đạo xây dựng lực lượng vũ trang địa phương vững mạnh toàn diện, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.